Quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, liên quan tới thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị nhóm luật sư của ông Võ Hoàng Yên.
Và ông Yên hành hung ngay tại trụ sở công an.
Trưa nay ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự đã báo cáo Ban Giám đốc Công an tp Hcm cho biết.
Thông tin bà Phương Hằng nói bị hành hung tại cơ quan công an trong livestream ngày 17 tháng 10 là hoàn toàn sai sự thật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã báo cáo giải trình toàn bộ về quá trình làm việc.
Giữa bà Nguyễn Phương Hằng và ông Võ Hoàng Yên cùng các luật sư liên quan tại trụ sở công an ngày 16 tháng 10.
Bước đầu khẳng định không có chuyện bà Phương Hằng bị nhóm ông Võ Hoàng Yên hành hung tại cơ sở.
Quá trình làm việc có lớn tiếng với nhau nhưng không có chuyện hành hung.
Vào chiều ngày 17 tháng 10, bà Nguyễn Phương Hằng đã livestream trên mạng xã hội, chia sẻ vào sáng ngày 16 tháng 10.
Bà tới trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm để làm việc với cơ quan công an.
Trong đó có phần đối chất với ông Võ Hoàng Yên cùng nhóm luật sư của ông này.
Theo bà Hằng, khi làm việc, ông Võ Hoàng Yên cùng bốn luật sư đã có hành vi hành hung bà.
Sau đó một cán bộ công an phải gọi điện kêu cứu thêm một vài cán bộ khác đến để giữ gìn trật tự.
Ngay sau vụ việc, bà Phương Hằng yêu cầu trích xuất camera an ninh ở khu vực.
Và làm đơn tố cáo ông Võ Hoàng Yên cùng các luật sư trên.
Trước đó vào tháng 3 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng đã gửi đơn tố cáo thần y Võ Hoàng Yên.
Tới công an tp hcm vì cho rằng ông Yên có hành vi lừa đảo và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cùng một số tỉnh thành phố.
Bà Nguyễn Phương Hằng cho rằng vợ chồng bà đã hỗ trợ số tiền lớn cho ông Võ Hoàng Yên.
Làm các hoạt động từ thiện, xây chùa, ủng hộ báo lụt.
Nhưng thần y này không thực hiện mà chiếm giữ số tiền đó, sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện Công an tp Hcm cho biết sẽ tiếp tục làm rõ vấn đề liên quan tới phát ngôn của bà Hằng.
Và sẽ có văn bản chính thức tới các cơ quan truyền thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc đang khẩn trương điều tra làm rõ hành vi.
Với đối tượng Nguyễn Văn Ngọc sinh năm 1982, trú tại thôn 3 xã Hồng Sơn, ngụ tại Hàm Thuận Bắc.
Là hung thủ hung búa tấn công ông Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1979, trú tại thôn Suối Đá, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 h 40 phút ngày 18 tháng 10, Nguyễn Văn Ngọc đã mang theo búa loại đóng đinh.
Qua tiệm tạp hóa của ông Bùi Văn Chính, sinh năm 1971 tại thôn 3 Hồng Sơn để hỏi mua đinh.
Tuy nhiên khi gặp ông Nguyễn Văn Hoàng đang ngồi đánh cờ tại khu vực bàn ghế đá trước cửa tiệm tạp hóa.
Thì đối tượng Ngọc đã bất ngờ rút búa ra đánh mạnh liên tiếp vào đầu ông Hoàng.
Sau khi tấn công khiến ông Hoàng ngã gục xuống ghế, Ngọc cầm hung khí rời khỏi hiện trường.
Còn ông Hoàng được đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch, hiện đã tử vong.
Đối tượng Ngọc đã đến cơ quan công an thành phố Phan Thiết để đầu thú ngay sau khi gây án.
Và công an thành phố Phan Thiết đã bàn giao đối tượng cho công an huyện Hàm Thuận Bắc để điều tra ban đầu.
Bước đầu đối tượng Ngọc khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên khi thấy ông Hoàng đang đánh cờ.
Tại tiệm tạp hóa đã ra tay thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Hàng trăm học viên điêu đứng không biết tìm ai để đòi học phí.
Giáo viên kêu cứu vì nợ lương khi mà cơ sở của trung tâm ngoại ngữ thế hệ mới.
SAS tại tp hcm đóng cửa đột ngột, giám đốc mất liên lạc.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những ngày qua, nhiều fanpage của Trung tâm Ngoại ngữ Thế hệ mới SAS tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ đăng thông báo dừng hoạt động.
Rất nhiều phụ huynh học viên tỏ ra lo lắng vì không biết số tiền học phí đã đóng liệu sẽ đi về đâu.
Nhà mình tổng cộng có 5 người học ở đây.
Đóng hết tất cả luôn là tổng gần 30 triệu.
Tôi cũng chờ đến ngày mùng 9 tháng 10.
Thì tôi lại hỏi là hết giãn cách rồi, trường trung tâm có cho học online không?
Thì em nói là bây giờ em cũng không biết nữa.
Em trả lời vậy thì em mới cho tôi số điện thoại của giám đốc là ông Đỗ Văn Quản.
Thì tôi mới gọi cho ông thì thuê bao không liên lạc được.
Em đóng tiền là từ ngày 26 tháng 4 năm 2021 với số tiền là 9.625.000 đồng.
Và em biết tin trung tâm đóng cửa, không liên lạc được với trung tâm là từ cuối tháng 8 đầu tháng 9.
Lúc mà khi mà trung tâm mà nghỉ dịch mà chưa có.
Đóng cửa hoàn toàn vẫn còn nhân viên trực á.
Thì luôn lúc nào nhân viên cũng trấn an mình là anh yên tâm.
Tụi em là một cái trung tâm rất là lớn, có hơn 70 chi nhánh mà mình có tìm hiểu thì thấy cũng thật sự nó là như vậy.
Không nghĩ là trường lại trốn tránh trách nhiệm như thế này.
Liên lạc rất nhiều lần nhưng mà không bao giờ liên lạc được.
Ngay cả những trung tâm lớn mà đã cũng tới kiếm giống như ở đây nè.
Thì cũng đã tháo hết toàn bộ báo hiệu hết rồi.
Còn đây là những hứa hẹn của đại diện trung tâm về việc chi trả lương cho giáo viên.
Tình trạng trả chậm lương như thế này đã bắt đầu từ đợt dịch năm 2020 và kéo dài liên tục cho đến tận bây giờ.
Dù đã nhiều lần liên lạc với người có trách nhiệm trong công ty cũng như lên tận trụ sở chính.
Nhưng tất cả đều bặt vô âm tính.
Bắt đầu từ cuối năm ngoái, năm 2020, từ tháng 11, 12.
Thì SAS có gửi email hứa hẹn và cam kết là sẽ trả lương theo từng khoản.
Cộng với cả tiền lãi khi mà họ nợ lương của giáo viên như vậy.
Thì cái vấn đề.
Này nó cũng kéo dài khá lâu rồi.
Nhưng mà giáo viên của tụi mình bắt buộc vẫn phải đứng lớp, vẫn phải giảng dạy.
Do là trung tâm vẫn đang trả cho giáo viên mỗi tháng một ít một ít.
Cho nên là không thể nào dừng hoàn toàn được.
Cho đến nay, bắt đầu từ tháng 7 là đã không còn liên hệ được với giám đốc trung tâm.
Cũng như là bất kỳ một cái trung tâm nào.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết hiện vẫn chưa liên lạc được.
Với giám đốc của trung tâm ngoại ngữ này.
Và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố chỉ thực hiện vai trò quản lý nhà nước.
Các hoạt động giáo dục trên địa bàn.
Về việc bảo vệ quyền lợi của người học, nếu cơ quan công an có yêu cầu.
Sở sẵn sàng hỗ trợ và báo các bộ phận liên quan phối hợp xử lý.
Hiện nay đã có rất nhiều học viên, giáo viên đã làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan có thẩm quyền.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin sau.
Sau 5 ngày thí điểm hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến các địa phương đã bộc lộ nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Đối với loại hình vận tải này.
Và trước tình trạng trên thì các đơn vị liên quan đã siết chặt kiểm soát công tác phòng chống dịch.
Và đề xuất chế tài xử lý các nhà xe vi phạm.
Sau khi vận tải hành khách giữa tp hcm và Bà Rịa Vũng Tàu được phép hoạt động trở lại.
Ông Trần Tuấn Hải, ngụ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã đi xét nghiệm và làm các thủ tục cần thiết.
Để ra bến xe miền Đông mua vé về nhà.
Số tiền phải bỏ ra cao hơn gấp nhiều lần so với ngày thường.
Nên ông yêu cầu nhà xe phải đảm bảo công tác phòng chống dịch.
trước đó ngày mười bốn tháng mười xe khách chạy tuyến cố định bến xe ngã tư ga
thành phố bà rịa vũng tàu
Tp hcm đi Đắk Lắc đã đón 18 khách dọc đường, trong đó có 3 người dương tính với Covid 19.
Sau khi xảy ra sự cố trên, toàn bộ xe khách tuyến này phải tạm ngưng hoạt động.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng đã đề nghị Công an thành phố.
Và Ủy ban nhân dân quận quyện, bến xe kiểm soát chặt ô tô đón trả khách dọc đường.
Theo tiêu chí một cung đường hai điểm đến.

Từng nhà xe và các địa phương. Vì vậy, việc ứng dụng công nghệ để giám sát và chế tài xử phạt.
Cần được thực thi nghiêm ngặt.
Công ty Kumho thì có một cái đội ngũ nhân viên là chuyên phụ trách vấn đề là kiểm tra xe dọc đường.
Kiểm tra camera, kiểm tra thời gian hành trình.
Tất cả những cái chuyến đi là đều được nhân viên kiểm tra trực tiếp luôn.
Nếu mà có trường hợp nào nhân viên mà không tuân thủ theo quy định phòng chống dịch.
Giống như quy định của công ty thì là công ty xử lý ngay được trên cái chuyến hành trình đó luôn.
Sau 5 ngày vận hành thử nghiệm, chỉ có khoảng 25 đầu xe xuất bến tại bến xe miền Đông mỗi ngày.
Với lượng khách còn rất hạn chế, chỉ khoảng 10 người trên mỗi chuyến xe.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng chưa có sự thống nhất về các tiêu chí hoạt động.
Dẫn đến việc các doanh nghiệp vận tải chưa sẵn sàng hoạt động trở lại.
Bây giờ thì nói chung là chạy thì xác định là nó là lỗ rồi, nhưng mà vẫn chạy để phục vụ bà con, chứ còn ít khách, hàng hóa ít thì chạy khách là nó xác định là lỗ vẫn chạy. Một số địa phương thì nó chưa thống nhất trong cái công tác mà quy định về hành khách đi xe.
Ví dụ như hiện tại là khó khăn của đơn vị là ví dụ như những hành khách mà đi từ Hồ Chí Minh về các tỉnh.
Thì là phải tiêm hai mũi vaccine.
Trong khi đó những dân ở các đầu tỉnh về Sài Gòn thì là chích một mũi là được rồi.
Nên là những khó khăn trong doanh nghiệp giống như là khi người ta về từ tỉnh vào Sài Gòn rồi.
Thì khi đó người ta quay lại thì là khó.
Như vậy, mặc dù nhu cầu đi lại của người dân giữa các tỉnh thành là rất lớn.
Song vì quy định chung giữa các địa phương chưa được thực hiện đồng bộ.
Nên hành khách còn ngại đi lại, nhà xe thì chưa dám hoạt động.
Do đó cần phải có sự thống nhất và giám sát chặt chẽ giữa các địa phương.
Để tạo điều kiện cho doanh nghiệp vận tải hoạt động, kích cầu trong việc đi lại của người dân.
Nhưng vẫn đáp ứng được yêu cầu phòng chống dịch.
Kính thưa quý vị, ngày 18 tháng 10, tỉnh Lâm Đồng ghi nhận ca tử vong đầu tiên là bệnh nhân nữ 76 tuổi.
Sau quá trình điều trị nhiễm Covid-19 tại Bệnh viện Nhi Lâm Đồng.
Bệnh nhân này có dịch tễ thuộc chùm ca bệnh tại làng hoa Vạn Thành, phường 5, thành phố Đà Lạt.
Bệnh nhân này có tiền sử nhiều bệnh nền, tăng huyết áp, đái tháo đường 2.
Cắt cụt cẳng chân phải do biến chứng đái tháo đường, nhồi máu não nhiều lần, liệt tứ chi.
Nằm một chỗ nhiều năm nay.
Từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 17 tháng 10, bệnh nhân được chăm sóc điều trị tích cực.
Sáng ngày 17 tháng 10, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân đột ngột tiến triển nặng.
Đến chiều ngày 17 tháng 10, bệnh nhân đã tử vong.
Nguyên nhân tử vong được chẩn đoán biến chứng nặng của đái tháo đường.
Di chứng nhồi máu não, nhồi máu cơ tim cũ, tăng huyết áp, suy kiệt, nhiễm Covid-19.
Như vậy, tính đến ngày 18 tháng 10, Lâm Đồng có tổng số 452 ca Covid-19.
Trong đó đang cách ly điều trị 168 ca, 286 ca đã ra viện và 1 ca tử vong.
Kính thưa quý vị, tại buổi họp chiều ngày 18 tháng 10.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 tp Hcm thông tin.
tp hcm chưa có kế hoạch tiêm ngừa vaccine covid mười chín cho trẻ từ mười hai tuổi đến mười bảy tuổi trên địa bàn
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, Bộ Y tế có văn bản về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi, văn bản này đã được triển khai.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Y tế, Sở Y tế tp hcm đã có tờ trình cho Ủy ban nhân dân thành phố.
Để chuẩn bị thực hiện tiêm vaccine cho trẻ em theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Do đó đây mới chỉ là công tác nghiệp vụ xin ý kiến chỉ đạo của bộ.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 cho biết, sau khi Bộ Y tế có hướng dẫn cụ thể.
Là loại vaccine tiêm vào thời điểm nào tiêm, hướng dẫn tiêm như thế nào.
Thì Sở Y tế thành phố sẽ ban hành kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ em đúng theo chỉ đạo.
Về diễn biến dịch bệnh Covid-19 tại tp hcm, tính đến 18 h ngày 17 tháng 10.
Có 418.269 trường hợp mắc bệnh phát hiện, xu hướng ngày càng giảm rất nhanh.
Hiện đang điều trị 11.531 bệnh nhân, trong đó có 902 trẻ em dưới 16 tuổi.
404 bệnh nhân nặng đang thở máy, 18 bệnh nhân can thiệp ecmo.
Cũng liên quan đến phòng chống dịch, Gói an sinh đợt 3 đã chi trả hỗ trợ đợt 3.
Cho hơn 5 triệu người. Theo chỉ đạo Ủy ban Nhân dân tp Hcm kết thúc vào ngày 15 tháng 10.
Tuy nhiên còn khoảng 1 triệu người chưa được nhận. Những trường hợp này sẽ được gia hạn.
Giải quyết đến hết ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Tại kỳ họp thứ ba Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10, nhiệm kỳ.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm Tô Thị Bích Châu cho rằng.
Cần ra soát kỹ lại các trường hợp chưa nhận được tiền hỗ trợ.
Theo các nghị quyết của Chính phủ, Hội đồng Nhân dân thành phố, xem xét các biện pháp.
Giải quyết thỏa đáng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm cho biết, khi dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thành phố đã triển khai các chính sách hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, qua phản ánh của cử tri và nhân dân, thực tế vẫn còn người chưa được tiếp cận.
Các gói hỗ trợ của chính phủ và thành phố Hồ Chí Minh.
Việc triển khai gói hỗ trợ đợt 3 còn gặp nhiều khó khăn do ứng dụng thường xuyên bị chậm, gián đoạn.
Việc lập danh sách để cập nhật vào phần mềm còn nhiều sai sót, xử lý chậm.
Nên đã ảnh hưởng đến tiến độ chi hỗ trợ.
Vẫn còn tình trạng lợi dụng thực hiện chính sách phòng chống dịch để trục lợi.
Gây mất niềm tin trong nhân dân.
Vì vậy, tp hcm và các cấp cần rà soát kỹ lại các trường hợp chưa được nhận hỗ trợ.
Có biện pháp giải quyết thỏa đáng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Bên cạnh đó, tại kỳ họp, các đại biểu cũng đã nghiên cứu thảo luận về tình hình kinh tế, văn hóa xã hội và quốc phòng an ninh 9 tháng đầu năm.
Cũng như nhiệm vụ giải pháp trọng tâm những tháng cuối năm.
Xem xét thông qua một số tờ trình của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Như chủ trương đầu tư xây dựng đường cao tốc tp hcm Mộc Bài.
Bảo đảm chất lượng khả thi, góp phần đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong tình hình mới.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Và như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24.
Giờ. Phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi đến Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành mà công ty cổ phần xe khách Phương Trang.
Đã tổ chức khai thác, kiến nghị phối hợp cho nhà xe này tổ chức các chuyến xe không đồng.
Hỗ trợ người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về quê trong thời gian tới.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đánh giá trong suốt thời gian tp Hcm thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Đến thời điểm hiện tại, công ty Phương Trang đã hỗ trợ đưa miễn phí người dân từ các tỉnh thành phố.
Có nhu cầu về quê an toàn, chú đáo.
Trong thời gian thí điểm tổ chức hoạt động vận tải hành khách đường bộ đảm bảo thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, hiện nay công ty Phương Trang tiếp tục đề xuất tổ chức.
Các chuyến xe hỗ trợ người dân.
Các tỉnh thành được kiến nghị phối hợp gồm Lâm Đồng, Đắk Lắk, Bình Thuận, Ninh Thuận, Khánh Hòa.
Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế, Cần Thơ, Vĩnh Long, Hậu Giang, Bến Tre, Trà Vinh.
Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, An Giang, Kiên Giang, Đồng Tháp và Bà Rịa Vũng Tàu.
Do diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 và việc thực hiện giãn cách xã hội kéo dài ở nhiều tỉnh.
Thành phố trong cả nước, doanh số bán xe máy trong quý 3 năm 2021 tại Việt Nam giảm gần 40.
So với cùng kỳ năm trước.
cụ thể doanh số bán xe máy trong quý ba năm hai nghìn hai mươi một tại việt nam giảm gần bốn mươi sáu so với cùng kỳ năm trước
doanh số bán hàng quý ba năm hai nghìn hai mươi một của các đơn vị thành viên hiệp hội các nhà sản xuất xe máy việt nam
Chỉ đạt 367.037 xe các loại, giảm 45,84% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Như vậy, bình quân mỗi tháng các doanh nghiệp này tiêu thụ trên 122.345 xe máy các loại.
Tương đương với mỗi ngày tiêu thụ 4.078 xe trên khắp cả nước.
Các chuyên gia cũng cho rằng thị trường xe máy Việt Nam đã trải qua giai đoạn khó khăn tương tự.
Như những gì đã xảy ra.
Đối với thị trường ô tô, sau giảm doanh số, các hãng sẽ ưu đãi, khuyến mãi để kích cầu thị trường.
Đặc biệt mùa mua sắm cao điểm cuối năm đang cận kề.
Không chỉ riêng về ngành du lịch mà ngành dịch vụ, một số ngành công nghiệp khác hoạt động cũng bị đứt gãy.
Để sớm khôi phục lại kinh tế, chính quyền thành phố Đà Nẵng cùng ngành ngân hàng.
Sẽ sớm có giải pháp tháo gỡ khó khăn trong việc tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi.
Nhằm khơi thông dòng chảy, đưa các nhà máy quay trở lại hoạt động trong trạng thái bình thường.
Là một công ty chuyên sản xuất các linh kiện điện tử, sau dịch, doanh nghiệp này đã sớm đưa hoạt động sản xuất.
Vào trạng thái bình thường nhờ nguồn vốn vay ngắn hạn hơn 400 tỷ đồng từ ngân hàng.
Với biên độ lãi suất thấp, nhà máy có thêm điều kiện vốn lưu động.
Bởi hiện nay, sức khỏe tài chính của doanh nghiệp đã dần cạn kiệt.
Cần có quyết sách nhanh chóng, hiệu quả từ ngân hàng để doanh nghiệp bứt phá sau dịch.
Đối với các tổ chức tín dụng thì tôi đề nghị là đối với những cái dự án như vậy và các đối tác tiềm năng như vậy.
Chúng ta nên là có chính sách tốc độ về cái việc là thủ tục giải ngân.
Đó là một.
Thứ hai là khi mà thẩm định để cho giải ngân thì chúng ta các cái tiêu chuẩn giá chúng ta nên nhìn một cách nó rộng, dài và thoáng hơn.
Vấn đề thứ ba mà tôi đề nghị các tổ chức ngân hàng đưa ra những cái lãi suất nó ưu đãi hơn.
Để cho các doanh nghiệp tạo điều kiện cho doanh nghiệp đã bứt phá và tạo sức bật cho doanh nghiệp sau đại dịch.
Khó khăn chung của doanh nghiệp hiện nay chính là nguồn vốn để duy trì sản xuất không bị đứt gãy.
Để cùng đồng hành với doanh nghiệp, ngành ngân hàng đã cơ cấu gia hạn nợ lên 24 tháng.
Đưa ra nhiều chính sách ưu đãi với biên độ lãi suất thấp hơn 1,5 lần so với những quy định trước đây đối với những doanh nghiệp vay mới.
Thông tư 14 của Ngân hàng Nhà nước đã quy định rõ trong đó là cái việc mà miễn giảm cơ cấu lại trả nợ, là miễn giảm lãi phí và cho vay mới.
Với cái lãi suất hợp lý thấp hơn cái lãi suất so với trước khi bùng phát đại dịch.
Như vậy tôi nghĩ là cái cơ sở pháp lý, cái khuôn khổ pháp lý đã có rồi, các ngân hàng thương mại thì sẽ triển khai thực hiện theo hướng đó.
Và các doanh nghiệp chúng ta sẽ được thụ hưởng cái chính sách của ngân hàng nhà nước đối với các doanh nghiệp để phục hồi sau đại dịch.
Trong cái quá trình làm như vậy thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục có cái sự giám sát kiểm tra đối với hệ thống ngân hàng thương mại.
Những chủ trương chính sách của nhà nước thực chất đi vào trong cuộc sống của các doanh nghiệp.
Trong buổi tọa đàm mới đây giữa chính quyền thành phố Đà Nẵng, chi nhánh ngân hàng nhà nước thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Đã tháo gỡ một số khó khăn cho doanh nghiệp. Đà Nẵng cũng lập ra các tổ giám sát, đôn đốc các ngân hàng thương mại.
Cùng hệ thống tín dụng tiếp nhận kiến nghị của doanh nghiệp, từ đó kịp thời đưa ra biện pháp tháo gỡ.
Nhất là bổ sung nguồn vốn lưu động để doanh nghiệp khôi phục phát triển kinh tế.
Theo báo cáo về việc áp dụng ngân hàng kỹ thuật số của Fider vừa công bố đầu tháng 10 năm 2000.
Người Việt trưởng thành có tài khoản ngân hàng kỹ thuật số.
Với tỷ lệ trên, Việt Nam hiện đang đứng thứ tư thế giới về số điểm phần trăm người dân trưởng thành.
Có tài khoản ngân hàng số, sau Brazil 32,08%, Indonesia 24,9%.
Và Ireland 24,77%. Trái lại, Hoa Kỳ là quốc gia.
Có tỷ lệ người trưởng thành chỉ có tài khoản ngân hàng ít nhất 6.
Chính phủ Việt Nam đã công bố một chiến lược tài chính đầy tham vọng.
Bao gồm việc mở rộng các dịch vụ ngân hàng kỹ thuật số để đảm bảo rằng.
Đến năm 2025, ít nhất 80% dân số Việt Nam có một tài khoản ngân hàng.
Sáng ngày 18 tháng 10, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Vừa kiểm tra phát hiện số lượng lớn thuốc tây và thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một nhà thuốc tây trên địa bàn phường Châu Phú A.
Thành phố Châu Đốc.
Trước đó, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra nhà thuốc Tây Hồng Vân trên đường Nguyễn Văn Thoại.
Khóm 5 phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc do ông Bành Quang Minh, sinh năm 1996 làm đại diện.
Qua kiểm tra nơi trưng bày và kho của nhà thuốc, tổ công tác phát hiện có 43 loại sản phẩm.
Với trên 60 viên thực phẩm chức năng và thuốc tây xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Minh không xuất trình được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ và bàn giao cho Cục Quản lý Thị trường.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.